Thưa quý vị và các bạn, vào sáng mai, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung trong vụ án can thiệp đấu thầu.
Để công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa tại Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Trong đơn kháng cáo, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét lại bản án sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Kim Tuyến, cựu trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Và bị cáo Phạm Thị Thu Hường, cựu Chánh văn phòng Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Cũng có đơn kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm xem xét giảm nhẹ hình phạt.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Đức Trung được xác định có hành vi can thiệp để công ty Nhật Cường.
Trúng hai gói thầu số hóa. Trước đó tại phiên xét xử sơ thẩm, bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Bị Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên phạt 3 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án này, Bùi Quang Huy được xác định có vai trò khởi xướng, chủ mưu.
Chỉ huy việc thực hiện tội phạm nên có vai trò chính.
Tuy nhiên do Bùi Quang Huy đang bỏ trốn, cơ quan điều tra đã ra quyết định truy nã.
Khi nào bắt được sẽ.